Cũng liên quan tới vấn đề này, theo ghi nhận từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Người dân đang làm ăn học tập từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Đã tập hợp thành các đoàn sử dụng phương tiện là xe máy về quê tự phát.
Tại các chốt kiểm soát có hàng trăm người chờ làm các thủ tục cách ly y tế để vào địa bàn các tỉnh.
Trước tình hình trên, cán bộ chiến sĩ công an các địa phương và các đơn vị chức năng.
Vừa đảm bảo tốt tình an ninh trật tự, đồng thời hỗ trợ người dân nhanh chóng hoàn thành.
Các thủ tục khai báo y tế, chăm lo đời sống cho người dân sau một chuyến hành trình khá dài.
Tại Đồng Nai, trong buổi sáng nay, gần 4.000 người chủ yếu là công nhân lao động.
Đang sinh sống tại huyện Vĩnh Cửu và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã được Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Tổ chức dẫn đường về quê theo nguyện vọng.
Để đảm bảo an toàn, người dân được chia thành 3 đoàn về miền Tây, miền Trung và Tây Nguyên.
Mỗi đoàn bố trí xe chuyên dụng, lực lượng chức năng đi theo dẫn và hỗ trợ người dân dọc đường.
Xã phường bên thành phố mình không có lo. Nhưng mà nói chung về tiền nong á, mình sợ bệnh tật này kia không có đủ tiền.
Cả mua thuốc thang này nọ thôi. Lại giờ tháng thứ tư bên công ty thì cũng chưa báo là ngày làm nữa. Theo thống kê ban đầu.
Chỉ trong ngày 1 tháng 10, số lượng người dân từ các tỉnh thành có dịch tự phát về Cà Mau.
Bằng phương tiện xe máy đã lên đến con số khoảng 1.000 người.
Trước tình hình người dân tự phát về quê với số lượng ngày càng đông.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt phải tăng cường thêm các tình nguyện viên.
Phương tiện đảm bảo an ninh trật tự, vừa nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm biện pháp 5K.
Bên cạnh đó, lực lượng các mạnh thường quân đã kịp thời phát tặng lương thực như cơm.
Bánh mì, bánh bao và nước uống cho người dân trong quá trình chờ làm thủ tục đưa đi cách ly theo quy định của tỉnh Cà Mau.
Khi bà con đến đây, đến chốt này thì trước mắt đó là bà con đi xa, đói khát.
Thì chúng tôi cũng vận động các mạnh thường quân là để hỗ trợ bánh mì, nước uống.
Tiếp sức cho bà con để mà đảm bảo cái sức khỏe.
Về đến địa phương thì bà con rất mừng, nhưng mà tôi mong rằng.
Số bà con còn lại ở trên Sài Gòn và những tỉnh miền Đông nên hạn chế về.
Sài Gòn cũng đã mở nới lỏng giãn cách thì sắp tới lực lượng lao động họ rất cần.
Bà con nên ở lại để mà sau này có công ăn việc làm ở trên kia thuận lợi hơn.
Dự kiến trong vài ngày tới, số lượng người dân trở về các tỉnh bằng nhiều tuyến đường khác nhau sẽ còn rất đông.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng các địa phương sẽ tăng cường công tác kiểm tra 24 trên 24.
Quản lý chặt chẽ hơn nữa, không để sót lọt trường hợp chưa kiểm tra.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời tuyên truyền cho người dân cân nhắc trước khi quyết định về quê trong thời điểm hiện nay.